Sáng ngày 7 tháng 5 tại Hải Phòng, tập đoàn GMADIP cùng tập đoàn Sao Đỏ đã chính thức đưa cảng nước sâu Nam Đình Vũ vào khai thác.
Đây là cảng lớn nhất khu vực Đình Vũ, Hải Phòng, có khả năng tiếp nhận tàu trọng tải đến 40.000 tấn.
Cảng nước sâu Nam Đình Vũ có tổng diện tích 65 ha, gồm 7 cầu cảng, tổng chiều dài cầu tàu là 1,5 km và tổng mức đầu tư 6.000 tỷ đồng.
Cảng Nam Đình Vũ thuộc quy hoạch phát triển cảng của chính phủ và có vị trí đắc địa thuộc khu phi thuế quan và khu công nghiệp Nam Đình Vũ.
Nằm ngay tại cửa ngõ thông ra biển, gần nhất so với các cảng khác tại khu vực.
Sự ra đời của cảng Nam Đình Vũ sẽ cung cấp thêm cho các hãng tàu và khách hàng một điểm đến đáng tin cậy trên bản đồ hàng hải Việt Nam.
Góp phần tích cực thúc đẩy việc kết nối giao thương hàng hóa với thế giới của không chỉ riêng thành phố cảng Hải Phòng mà còn của cả vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.